Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố 7 bị can trong 3 đường dây hoạt động tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép qua biên giới Campuchia ở huyện Châu Thành, thị xã Trảng Bàng và Bến Cầu.
Bảy bị can gồm Chu Thị Hạnh, Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Văn Trì cùng chú tại huyện Bến Cầu, Trần Thị Bé Năm, Trần Thị Gái, chú thị xã Trảng Bàng, Hồ Thị Ngọc Thủy và Dương Thị Hoa Tươi cùng chú huyện Châu Thành.
Trong đó, Chu Thị Hạnh và Nguyễn Văn Hoàng bị bắt tạm giam 4 tháng để phục vụ điều tra.
Cụ thể, Chu Thị Hạnh được một người tên Lùn, không rõ lai lịch, thuê đưa 6 người Việt Nam xuất cảnh trái phép qua Campuchia với tiền công là 1.200.000 đồng một người.
Hạnh thuê Hoàng đón người để đưa đến huyện Bến Cầu giao lại cho Hạnh.
Tiếp đó, Hạnh chuyển cho Trì chờ lúc đêm tối sẽ đưa sang Campuchia.
Tương tự, đối tượng Gái và Trần Thị Bé Năm được một người đàn ông không rõ địa chỉ thuê đón, đưa 5 người Việt Nam giao lại cho người khác, đưa.
Với tiền công là 500.000 đồng một người.
Còn hai đối tượng Thủy và Tươi chuẩn bị chỗ nghỉ, thức ăn cho những người đi xuất cảnh trái phép.
Trong thời gian chờ đêm khuya để xuất cảnh sang Campuchia và đồng thời tham gia cùng ba đối tượng khác đưa người trái phép sang Campuchia 8 lần.
Chỉ vì sợ tiếng khóc của trẻ nhỏ làm ảnh hưởng đến hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Nguyễn Văn Hồng sinh năm 1998, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã nhiều lần hành hạ.
Rồi ra tay sát hại cháu bé mới 7 tháng tuổi.
Mặc dù đối tượng đã tìm cách uy hiếp những người biết được sự việc.
Hòng che giấu hành vi phạm tội của mình.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng làm rõ vụ việc.
Vào ngày 8 tháng 11, Công an thành phố Châu Đốc báo cáo Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Về việc phát hiện thi thể cháu bé trong túi du lịch chôn ở cặp bờ kè công viên 30 tháng 4.
Đang trong quá trình phân hủy.
Qua công tác khám nghiệm và điều tra ban đầu xác định nạn nhân.
Cháu Nguyễn Mỹ Thiên Kim còn gọi là Cherry, sinh ngày 5 tháng 4 năm 2000.
Trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Có nhiều nghi vấn cháu bị sát hại.
Xác định đây là vụ án nghiêm trọng, cần phải nhanh chóng làm rõ để chấn an dư luận.
Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Cử các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm.
Nhanh chóng phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc điều tra làm rõ.
Ngay trong đêm là đồng chí trưởng phòng cảnh sự đã phân công chúng tôi.
Nên trực tiếp là tiếp cận hồ sơ và đấu tranh khai thác với các đối tượng.
Bước đầu thì các đối tượng này đều là các đối tượng sử dụng ma túy.
Và là có mối quan hệ thân thiết với nhau.
Và các đối tượng đã bị khống chế, đe dọa.
Cho nên là bước đầu gặp rất nhiều khó khăn trong việc là xác định đối tượng gây án.
Sau nhiều giờ kiên trì đấu tranh khai thác và bằng các chiến thuật hỏi cung.
Cuối cùng chúng tôi đã xác định được đối tượng gây án là đối tượng Nguyễn Văn Hồng.
Giết cháu bé hết sức là dã man.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hồng khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2021.
Hồng quen biết và chung sống như vợ chồng với Nguyễn Thị Mỹ.
Trong thời gian sống chung, mỗi khi thấy cháu Kim là con riêng của Mỹ khóc.
Hồng tỏ ra bực tức nên đã nhiều lần hành hạ và làm cháu gãy tay.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi Hồng cùng Mỹ và Trần Điền sử dụng ma túy xong.
Hồng kêu Mỹ đem điện thoại qua hàng xóm để sạc nhờ.
Hồng ở nhà dùng nước đổ vào miệng.
Cháu Kim khiến cháu tử vong.
Khi Mỹ quay về nhà phát hiện con đã chết, Hồng bàn với Mỹ đem đi thiêu.
Nhưng Mỹ không đồng ý do nghi ngờ Hồng đã giết con mình.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 11, Hồng cùng Mỹ để cháu Kim vào túi du lịch.
Rồi đem ra bờ kè công viên 30 tháng 4 chôn.
Về nhà, Hồng thường xuyên đe dọa giết và dùng hung khí đánh Mỹ gây thương tích.
Đến trưa ngày 8 tháng 11, Mỹ đến cơ quan công an trình báo.
Bị can biết hành vi của bị can là có lỗi.
Cháu thấy cấn rứt lương tâm.
Từ lúc mà cháu bị tạm giữ tới giờ không có đêm nào cháu ngủ được.
Hồng này là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù vào tháng 7 năm 2021.
Sau khi ra tù về thì đối tượng tiếp tục là tụ tập với các đối tượng sử dụng ma túy.
Để đi trộm cắp tài sản và để có tiền mua ma túy để sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Hồng.
Để điều tra về các hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Đồng thời tiếp tục củng cố chứng cứ để làm rõ hành vi không tố giác tội phạm đối với Trần Điền.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
Kính thưa quý vị, ngày 21 tháng 11, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là từ ngày mai, ngày 22 tháng 11.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu tiêm vaccine COVID-19 mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Và thời gian tiêm dự kiến diễn ra là đến hết ngày 28 tháng 11.
Theo đó, đợt tiêm này chủ yếu tiêm cho nhóm đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Sinh sống học tập tại tp hcm và đã tiêm đủ mũi một đủ thời gian.
Kể cả trẻ tiêm mũi 1 tại tỉnh thành khác.
Và tiêm mũi 1 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi sống và học tập tại tp hcm.
nhưng chưa tiêm trong đợt một do phải hoãn tiêm mới tròn 12 tuổi.
mới đồng thuận tham gia tiêm chủng mới trở về tp hcm.
Ngoài ra, theo Sở Y tế tp hcm, trong giai đoạn hiện nay.
Bên cạnh việc đẩy tiến độ bao phủ vaccine được xác định là chiến lược y tế mang tính quyết định.
Thì việc kịp thời phát hiện ca dương tính để xét nghiệm chẩn đoán và điều trị.
Sẽ góp phần quan trọng trong công tác kiểm soát dịch bệnh, hạn chế lây nhiễm và tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa ban hành.
Quyết định thắt chặt một số hoạt động trên phạm vi toàn tỉnh.
Và hai lĩnh vực bị thắt chặt là việc đi lại của người dân và các hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Và thời gian áp dụng là từ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 11.
Theo đó, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu sẽ ngưng việc phục vụ tại chỗ tất cả các hoạt động dịch vụ ăn uống.
Kể cả nhà hàng và nhà hàng trong khách sạn.
Việc đi lại của người dân cũng bị hạn chế, cụ thể cấm tất cả người ra đường kể từ 20 giờ hôm trước.
Đến 4 giờ sáng hôm sau, trừ các hoạt động công vụ được phép của chính quyền, hoạt động phòng chống dịch.
Cấp cứu, xử lý các sự cố điện nước, viễn thông và công nhân đi làm ca đêm về.
Người dân không được ra đường kể cả ban ngày nếu chưa được tiêm vaccine từ một mũi qua 14 ngày trở lên.
Hoặc chưa phải là người đã khỏi bệnh covid mười chín còn trong hạn 6 tháng kể từ ngày khỏi bệnh.
Cấp xã tiến hành cấp thẻ đi chợ cho mỗi hộ chỉ đi được hai lần một tuần.
Người đi chợ phải là người đã khỏi bệnh Covid 19 trong thời hạn 6 tháng trở lại.
Hoặc đã tiêm hai mũi vaccine hoặc đã tiêm một mũi đã qua 14 ngày.
Địa phương sẽ tổ chức đi chợ hộ cho những gia đình không có người đủ điều kiện đi chợ như nêu trên.
Chợ truyền thống, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, trung tâm thương mại được hoạt động nhưng phải có điều kiện.
Các hoạt động ngoài trời không được tổ chức quá 10 người ngoài công sở trường học.
Cán bộ công nhân viên chức muốn ra khỏi tỉnh phải có giấy phép.
Tuyệt đối không được đi đám tiệc, trừ đám tiệc của gia đình mình.
Trước diễn biến số ca F0 tăng cao tại các tỉnh thành miền Tây.
Tính đến chiều ngày 20 tháng 11, các tỉnh trong khu vực đã cập nhật cấp độ dịch.
Để có biện pháp ứng phó hiệu quả với tình hình dịch bệnh đang còn rất phức tạp.
Tại tỉnh An Giang, theo đánh giá mới nhất, tỉnh này đang ở cấp độ 3.
An Giang có 3 huyện, thành phố ở cấp độ 4 là thành phố Châu Đốc, huyện Tịnh Biên, Tri Tôn.
Sáu huyện thị xã ở cấp độ 3 gồm An Phú, Châu Phú.
Chợ Mới, Tân Châu, Châu Thành, Phú Tân, thành phố Long Xuyên và huyện Thoại Sơn ở cấp độ 1.
Trong những ngày qua, An Giang ghi nhận trung bình khoảng 500 ca mỗi ngày.
Đặc biệt xuất hiện các ổ dịch trong các khu công nghiệp, xí nghiệp, nhà máy.
Đến nay, số ca F tại tỉnh An Giang đã vượt con số 20.
Tỉnh Sóc Trăng đang nằm ở vùng vàng.
Sóc Trăng có 3 huyện nằm ở cấp độ 3 gồm Kế Sách, Trần Đề và thành phố Sóc Trăng.
Đến nay ca F tại Sóc Trăng đã vượt 11.
Tỉnh Vĩnh Long dịch đang ở cấp độ 2.
Tỉnh có 3 huyện, thị xã, thành phố nằm ở cấp độ 3 gồm thị xã Bình Minh.
Thành phố Vĩnh Long, huyện Long Hồ, Tam Bình và Mang Thít.
Dưới tác động của đại dịch trong 9 tháng đầu năm 2021.
Các giao dịch qua hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng đã tăng 41,4% về giá trị.
Và số lượng tài khoản thanh toán cá nhân đã hơn 110 triệu tài khoản.
Là tăng 15,4% so với cùng kỳ năm hai.
Như vậy là đại dịch Covid-19 đã làm cho người dân đang dần thay đổi thói quen thanh toán.
Từ tiền mặt sang các ứng dụng dịch vụ thanh toán không tiền mặt.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, trong 9 tháng đầu năm 2021.
Tổng số lượng giao dịch của hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng tăng 1,88.
Tăng tới hơn 40% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022.
Số lượng và giá trị thanh toán qua kênh internet tăng tương ứng 51,1.
Qua kênh điện thoại di động tăng tương ứng 76,19% và 88.
Kênh QR code tăng tương ứng 64,07% và 127,9% về giá trị.
Chỉ từ tháng 3 năm 2021 đến nay, đã có thêm 1,8 triệu tài khoản thanh toán được mở trực tuyến.
Theo phương thức mới eKYC trong hơn 110 triệu tài khoản thanh toán đang hoạt động.
Với những số liệu tăng trưởng ấn tượng đã cho thấy xu hướng thanh toán của người dân.
Đang thay đổi dần sang các dịch vụ thanh toán không tiền mặt.
Dùng bằng thẻ thì nó sẽ rất thuận lợi cho mình.
Mình đỡ phải mang nhiều tiền đi này.
Rồi là trong lúc mình thanh toán thì mình sẽ không bị sợ lây lan nhiễm.
Trong cái lúc mà dịch bệnh đang nhiều lên hàng ngày này.
Mình cảm thấy là nó an toàn và tiện ích.
Không cần phải dùng tiền mặt khi thanh toán trực tiếp và không cần phải tiếp xúc.
Trước, trong và sau cái đại dịch Covid của làn sóng thứ tư.
Thì thực ra là có một cái sự biến động rất lớn đối với.
Hoạt động, cái thói quen tiêu dùng của người tiêu dùng khi đến các hệ thống thương mại hiện đại.
Và đặc biệt là đối với lại cái phương thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì nó có một sự biến chuyển rất là lớn.
Cái biến chuyển nó được thể hiện cụ thể là vào cái thời điểm mà.
Trong cái điều kiện mà giãn cách xã hội của cái làn sóng lần thứ tư.
Thì cái tỷ trọng mà khách hàng sử dụng thanh toán không dùng tiền mặt tăng lên.
Gầm cả chục lần, cả 10 lần, chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn, khoảng một nửa.
Đối với tổng doanh số mà sàn có trong cái thời gian đại dịch.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hệ sinh thái thanh toán điện tử đã được hình thành.
Với sự kết nối tích hợp với các ngành lĩnh vực.
Cho phép khách hàng được thực hiện thanh toán trực tuyến một cách dễ dàng.
Hầu hết các thành tựu trong cuộc cách mạng công nghệ 4.
Đã được ứng dụng mạnh mẽ trong lĩnh vực thanh toán.
Về vấn đề an ninh an toàn trong quá trình thanh toán.
Cũng luôn được ngân hàng nhà nước quan tâm.
Được đặt vào vị trí ưu tiên trong quá trình cung ứng các sản phẩm dịch vụ.
Đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho người tiêu dùng.
Theo cái chỉ đạo của ngân hàng nhà nước.
Napas là một cái đơn vị xây dựng cái hạ tầng thanh toán chung.
Cho không chỉ là các ngân hàng mà toàn bộ những cái đơn vị trung gian thanh toán.
Cũng như đơn vị cung ứng hàng hóa dịch vụ.
Chúng tôi cũng triển khai được cái hệ thống chuyển tiền liên ngân hàng 24/7.
Làm cái dịch vụ mà đã được rất nhiều người sử dụng, đặc biệt trong cái giai đoạn vừa qua.
Khi ảnh hưởng của dịch bệnh.
Việc mà thanh toán qua cái việc chuyển tiền lên ngân hàng không tiếp xúc.
Đã làm cái sự tăng trưởng thực sự mạnh mẽ.
Và đem lại những cái lợi ích và đảm bảo cái sự an toàn cho người dân cũng như doanh nghiệp.
Định hướng sắp tới của Ngân hàng Nhà nước về chuyển đổi số nói chung.
Và hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt nói riêng.
Thì được tập trung vào một số nội dung chủ yếu.
Là chúng tôi tiếp tục hoàn thiện các hành lang pháp lý.
Đặc biệt là hoàn thiện hai nghị định.
Là nghị định thanh toán không dùng tiền mặt và nghị định về sandbox.
Là về phía ngân hàng nhà nước thì phải xây dựng được hạ tầng.
Đảm bảo kết nối liên thông với các ngân hàng.
Các tổ chức trung gian thanh toán.
Cũng như các đơn vị cung ứng sản phẩm hàng hóa dịch vụ khác trong nền kinh tế.
Với sự phát triển nhanh chóng của công nghệ thông tin.
Hàng loạt các ứng dụng tiện ích thanh toán điện tử.
Đã được đưa vào cuộc sống.
Làm thay đổi nhiều về thói quen thanh toán và tiêu dùng của người dân.
Đây cũng là một bước tiến quan trọng.
Góp phần hiện thực hóa các mục tiêu của chính phủ.
Về đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Từ đó thúc đẩy và phát triển tài chính toàn diện.
Tiến đến quốc gia không tiền mặt. Kính thưa quý vị, trong lúc lực lượng chức năng.
Thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì một số trường hợp vì lợi ích cá nhân đã chống trả.
Thậm chí là gây thương tích cho những người thi hành công vụ.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Và hành vi côn đồ cũng như là coi thường pháp luật của các đối tượng.
Cần phải xử lý nghiêm khắc, đảm bảo tính răn đe.
Và tinh thần thượng tôn pháp luật.
Theo thống kê.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Xảy ra 11 vụ với 16 đối tượng liên quan đến tội phạm chống người thi hành công vụ.
Các đối tượng này không chỉ chống đối với mục đích chạy trốn khi bị bắt giữ.
Mà còn ngang nhiên khiêu khích, thách thức, đe dọa lực lượng chức năng.
Khi đang làm nhiệm vụ.
Nghiêm trọng hơn, một số trường hợp sau khi bị bắt giữ xử lý.
Đối tượng liền kêu gọi bạn bè, các đối tượng xấu tổ chức thành nhóm.
Mang theo vũ khí tấn công lại lực lượng chức năng.
Điển hình như vụ chống người thi hành công vụ tại xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Vào ngày 8 tháng 11 năm 2021, một nhóm bốn đối tượng gồm.
Võ Văn Hiếu, Đào Tuấn Thành, Nguyễn Hùng Đầy và Võ Phúc Hậu.
Có năm sinh từ 1998 đến năm 2003, cùng trú tại xã Hàm Đức.
Bất chấp tình hình dịch bệnh phức tạp, tổ chức tụ tập đông người.
Mang theo hung khí, không đeo khẩu trang.
Khi lực lượng chức năng phát hiện kiểm tra, các đối tượng đã bỏ chạy.
Trong đó đối tượng Đào Tuấn Thành đã bị giữ lại để làm việc.
Ba đối tượng Hiếu, Đầy và Hậu đã quay lại hiện trường, ngang ngược.
Buộc các đồng chí trong tổ công tác thả đối tượng Thành.
Đồng thời lao vào dùng hung khí tấn công lực lượng chức năng.
Khiến một đồng chí công an và một đồng chí dân phòng bị thương.
Phải đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Hàm Thuận Bắc.
Sau khi làm rõ được hành vi các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với bốn đối tượng nêu trên để điều tra xử lý.
Hành vi chống người thi hành công vụ là xâm phạm trực tiếp đến những người.
Đang thực hiện công vụ, đó là xâm phạm đến tính mạng, đến sức khỏe.
Danh dự nhân phẩm của người thi hành công vụ.
Thứ hai là trực tiếp xâm phạm đến cái việc mà thượng tôn pháp luật.
Bởi vì mọi người đều phải chấp hành nghiêm pháp luật.
Cái thứ ba nữa là cái việc hành vi chống người thi hành công vụ nếu không được xử lý nghiêm minh.
Tới những cái hiện tượng là nhờn luật và đặc biệt trong tình hình hiện nay thì đã ảnh hưởng trực tiếp.
Với cái việc phòng chống dịch bệnh Covid đang diễn ra phức tạp.
Qua các vụ án có thể thấy các đối tượng thực hiện hành vi chống người thi hành công vụ.
Thường rất manh động, có bản tính lưu manh, côn đồ, có nhiều tiền án tiền sự.
Những người có ý thức chấp hành pháp luật kém.
Không những vậy, trong việc quản lý con em mình thì một số người làm cha mẹ.
Biết con mình vi phạm đã không can ngăn giáo dục đến nơi đến chốn.
Mà còn cổ suý tiếp tay.
không những vậy trong việc quản lý con em mình thì một số người làm cha mẹ
Đối tượng Nguyễn Quốc Bảo, 32 tuổi, trú tại Phú Lâm, Hòa Hiệp, Xuyên Mộc, Bà Rịa Vũng Tàu gây ra. Đối tượng không.

Khi bị kiểm tra tại chốt kiểm dịch tại xã Thắng Hải, huyện Hàm Tân.
Còn dùng cả hung khí tấn công lực lượng chức năng.
Điều đáng nói, khi lực lượng chức năng đến nhà đối tượng tại ấp Phú Lâm.
Xã Hòa Hiệp để mời lên cơ quan làm việc. Đối tượng Bảo không chấp hành.
Mà cùng với cha ruột là Nguyễn Quốc Dũng.
Cầm dao lao ra chém tới tấp vào lực lượng công an để thoát thân.
Trong đó đối tượng Bảo đã chém gây trọng thương một cán bộ công an xã Thắng Hải.
Cái vai trò của gia đình cũng rất là quan trọng.
Tuy nhiên là chính quyền địa phương cũng là cần thiết.
Để mà phải có những cái tuyên truyền nhất định.
Để mà nhằm tuyên truyền đến những người dân.
Mà trong cái giai đoạn này thì dịch Covid 19 đang phức tạp như thế.
Mọi bậc cha mẹ đều nên có ý thức.
Thứ nhất là giáo dục con cái trong gia đình.
Đồng thời nữa là ta lên cùng nhau hợp đoàn kết.
Để cùng các lực lượng chức năng.
Để mà hoàn thành cái nhiệm vụ chung chống dịch trong đợt này.
Trước tình hình tội phạm chống người thi hành công vụ.
Thời gian gần đây có chiều hướng gia tăng.
Ban giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo.
Từng cán bộ chiến sĩ phải luôn đề cao tinh thần cảnh giác.
Bản lĩnh ứng phó và rèn luyện kỹ năng xử lý tình huống.
Với đối tượng quá khích và phối hợp với lực lượng tại chỗ.
Kịp thời khống chế.
Đối tượng. Để hạn chế cái việc mà chống người thi hành công vụ.
Thì lực lượng công an phải nắm rõ những quy định của pháp luật.
Những quy định trong phòng chống dịch Covid.
Có thái độ ứng xử văn minh đối với người dân.
Và cái thứ ba là phải biết giải thích.
Và phải biết là ứng xử trong từng tình huống cụ thể.
Và thứ hai là chúng tôi phối hợp với là Viện Kiểm sát.
Tòa án là đưa những cái vụ chống người thi hành công vụ.
Vào thủ tục rút gọn và đưa ra xử trong thời gian sớm nhất.
Để hạn chế hành vi chống người thi hành công vụ.
Lực lượng chức năng cần xử lý nghiêm khắc.
Đó là những giải pháp cấp bách, cấp thiết.
Nhằm giảm thiểu tình trạng chống người thi hành công vụ đang xảy ra.
Đảm bảo được tính nghiêm minh của pháp luật.